Chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức đang được mong đợi nhất những ngày gần đây.
Thông tin về tình hình thời tiết dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Chưa đầy 24 giờ nữa là chúng ta đã được tận hưởng ngày nghỉ đầu tiên trong chuỗi 4 ngày nghỉ liên tiếp.
Chắc hẳn nhiều người đang theo dõi sát sao từng cập nhật về dự báo thời tiết.
Tại các điểm đến cho kế hoạch nghỉ lễ.
Như đã hứa, chúng tôi sẽ luôn đồng hành để giúp quý vị nắm được tình hình thời tiết mới nhất.
Ngay sau đây sẽ là diễn biến mưa nắng tại các khu vực trên cả nước.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bộ phận không khí lạnh tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng đêm 30 tháng 4, không khí lạnh ảnh hưởng đến khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Từ gần sáng và ngày 1 tháng 5 ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp.
Nên từ chiều tối ngày 30 tháng 4 đến ngày mùng 1 tháng 5 ở Bắc Bộ.
Và từ gần sáng ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 5 ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Bên cạnh đó, từ ngày 1 tháng 5, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 đến 21 độ.
Vùng núi Bắc Bộ chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 18 độ.
Từ đêm ngày 30 tháng 4 trên đất liền.
Gió chuyển hướng đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Từ gần sáng ngày 1 tháng 5, Vịnh Bắc Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Từ chiều ngày 1 tháng 5, khu vực Bắc Biển Đông và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét ở khu vực Bắc Biển Đông.
Và từ 2 đến 4 mét ở vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Thời tiết dịp 30 tháng 4 ở khu vực Hà Nội từ đêm 30 tháng 4 đến ngày mùng 1 tháng 5 có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to. Từ ngày mùng 1 tháng 5 trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngoài ra, hồi 1 giờ ngày hôm nay, ngày 29 tháng 4, vùng áp thấp có vị trí ở vào khoảng 8,5 đến 9,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông. Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp này di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Và khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Ảnh hưởng của vùng áp thấp phân tích trên nên từ nay đến 30 tháng 4, vùng biển từ Phú Yên đến Cà Mau.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, mưa rào và rông mạnh.
Trong mưa rông nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Dự báo thời tiết các vùng trên cả nước.
Hà Nội trời nhiều mây, ngày có mưa rải rác, đêm có mưa vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 29 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Riêng khu vực Tây Bắc ngày nắng, gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc có nơi trên 32 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió Đông Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, vùng núi có nơi dưới 23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 30 độ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, ngày có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông, đêm có mưa vài nơi.
Phía Nam có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 27 đến 30 độ, phía Nam từ 30 đến 33 độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 30 đến 33 độ, phía Nam từ 27 đến 30 độ.
Tây Nguyên trời nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ, phía Nam từ 25 đến 28 độ C.
Nam Bộ trời nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29.

Vừa rồi là những thông tin về tình hình dự báo chi tiết các khu vực trên toàn quốc.
Còn đến với thành phố Hồ Chí Minh, dự báo thời tiết từ trưa đến chiều nay ngày 29 tháng 4 ở miền Đông Nam Bộ và miền Tây Nam Bộ.
Nhiều mây ít nắng, chiều tối có mưa rông xảy ra ở nhiều nơi.
Theo ghi nhận vào sáng cùng ngày, tại thành phố Hồ Chí Minh đã có mưa vừa, có nơi mưa to trên nhiều khu vực như là quận Tân Bình, thành phố Thủ Đức.
Không những vậy, dự kiến sẽ có mưa rào, gió giật tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, gây khó khăn cho việc hạ cánh các tàu bay.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, trong những giờ tới, các khối mây rông tiếp tục di chuyển theo hướng đông tây.
Đến các khu vực khác thuộc trung tâm và phía Bắc thành phố Hồ Chí Minh, gây mưa rào kèm dông, có nơi mưa vừa mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to cho hầu khắp các quận huyện của tp hcm.
Lượng mưa phổ biến từ 15 đến 30 mm.
Riêng khu vực phía Nam Cần Giờ, Nhà Bè, thành phố Thủ Đức, quận 7 có nơi trên 40 mm. Trong cơn dông đề phòng sét và gió giật mạnh khoảng cấp 6, 11 đến 14 m trên giây.
Dự báo thời tiết từ trưa đến chiều nay ở thành phố Hồ Chí Minh, ở miền Đông Nam Bộ và miền Tây Nam Bộ trời nhiều mây, ít nắng, nắng nóng chấm dứt trên khu vực Nam Bộ.
Chiều tới tối mưa rông gia tăng xảy ra ở nhiều nơi, có nơi mưa vừa mưa to đến rất to. Những điểm mưa to tập trung ở các tỉnh như Kiên Giang, An Giang, Long An.
Trong cơn dông đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất phổ biến 29 đến 32 độ C, có nơi trên 32 độ C.
Theo ông Lê Đình Quyết, Phó trưởng phòng dự báo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, vùng áp thấp ngoài khơi phía nam của nước ta đang tiếp tục mạnh lên. Trong những ngày tới có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo từ 2 đến 3 ngày tới tại Nam Bộ, mưa rông có xu hướng xảy ra ở trên 1/2 diện tích khu vực, có nơi mưa vừa mưa to đến rất to và rông.
Mưa trên diện rộng tại thành phố Hồ Chí Minh.